Bộ Công Thương vừa ban hành thông tư số 39 năm 2018 quy định kiểm tra, xác minh xuất xứ hàng hóa xuất khẩu.
Thông tư này có hiệu lực kể từ ngày 14 tháng 12 tới đây.
Theo đó, dựa trên cơ chế cấp CO, cơ chế tự chứng nhận xuất xứ hàng hóa và chứng nhận xuất xứ hàng hóa.
Theo quy định nước nhập khẩu hiện đang thực thi và chuẩn bị triển khai tại Việt Nam.
Đối tượng áp dụng của thông tư 39 là cơ quan tổ chức cấp co, cơ quan tổ chức cấp văn bản chấp thuận.
Tự chứng nhận xuất xứ hàng hóa, tổ chức tiếp nhận đăng ký mã số chứng nhận xuất xứ hàng hóa và thương nhân.
Việc kiểm tra hồ sơ chứng từ chứng nhận xuất xứ đã cấp hoặc đã phát hành và kiểm tra xác minh xuất xứ.
Tại cơ sở sản xuất được thực hiện trong các trường hợp cơ quan có thẩm quyền nước nhập khẩu.
Đề nghị kiểm tra xác minh xuất xứ hàng hóa, cơ quan tổ chức có thẩm quyền trong nước tiến hành.
Kiểm tra, xác minh, quản lý rủi ro và chống gian lận xuất xứ hàng hóa, cơ quan chức năng khác trong nước.
Đề nghị phối hợp khi có lý do nghi ngờ hoặc phát hiện dấu hiệu gian lận xuất xứ hàng hóa.